Tại xã Vạn Ninh, tỉnh Quảng Bình đã xảy ra dịch tả lợn khiến hàng trăm con lợn bị ốm chết.
Thay vì báo chính quyền địa phương để xử lý tiêu hủy thì nhiều người dân lại vứt lợn chết bừa bãi ra các kênh mương đồng ruộng.
Làm cho môi trường bị ô nhiễm nghiêm trọng, ảnh hưởng lớn đến đời sống của bà con nơi đây.
Tại cánh đồng thôn Bến, xã Vạn Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình xuất hiện hàng chục bao chứa xác lợn đang trong thời kỳ phân hủy.
Khiến cho môi trường ở đây bị ô nhiễm nghiêm trọng. Thì trong vòng gần tháng ở đây thì cũng lớn thì cũng không biết rõ nguyên nhân răng thì chết họ cũng bờ sông thì giờ xã đồng chí về dẹp.
Theo quy định, khi có lợn chết, hộ dân phải báo cho cán bộ thú y địa phương để tiến hành tiêu hủy.
Tuy nhiên, một số hộ dân có lợn chết thiếu ý thức.
Đã vứt ra kênh mương, làm cho nơi đây trở thành một vùng ô nhiễm nặng, ảnh hưởng lớn đến cuộc sống của người dân.
Cái khó khăn là thứ nhất là người dân nuôi đại tràn lan, không theo cái quy định.
Đối với xã thì đã có quy định là đối với trang trại thì chăn nuôi theo mô hình.
Còn đối với hộ dân là nuôi không quá 30 con.
Tuy nhiên theo cái tình hình hiện nay thì khi mà cái cá biển không ăn được.
Thì giá lợn nó tăng và người dân là đổ xô để nuôi.
Cho nên cái ý thức của người dân không nắm rõ về nguyên tắc để chăn nuôi.
Cho nên là xảy ra dịch như thế này.
Ngay sau khi nắm được tình hình dịch tả lợn xảy ra trên địa bàn xã Vạn Ninh.
Trạm thú y huyện Quảng Ninh đã lập các chốt gác để kiểm soát.
Nghiêm cấm việc mua bán vận chuyển gia súc tại địa bàn.
Đồng thời tiến hành phun tiêu độc khử trùng và tiêm phòng cho số đàn lợn còn lại.
Để hạn chế tình trạng dịch tả lợn lan rộng trên địa bàn lân cận.
Sau khi nhận được cái báo cáo của trạm thú y huyện Quảng Ninh.
Tình hình ở xã Vạn Ninh, huyện Quảng Ninh có lợn chết chưa rõ nguyên nhân.
Chi cục Thú y đã triển khai đưa cán bộ kỹ thuật lên thực hiện kiểm tra.
Chẩn đoán và đề nghị huyện Quảng Ninh tổ chức là công bố dịch.
Trên địa bàn xã Vạn Ninh về bệnh dịch tả lợn và cấp vắc xin 3.000 liều.
Và hóa chất 100 lít, 4 máy động cơ, đưa toàn bộ lực lượng cán bộ.
Đến nay, mặc dù tình trạng bệnh dịch tả lợn vẫn còn diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, Chi cục Thú y tỉnh Quảng Bình đã tích cực phối hợp với chính quyền địa phương.
Tiến hành khoanh vùng dịch để phun tiêu độc khử trùng và tiêm phòng cho số lợn còn lại.
Nhằm dập tắt bệnh dịch tả lợn tại xã Vạn Ninh trong thời gian sớm nhất.